Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu hiện có 30 hồ chứa nước với tổng dung tích thiết kế là hơn 316 triệu mét khối.
Trong đó có 12 hồ cấp nước sinh hoạt.
Thời gian qua, tình trạng ô nhiễm các hồ chứa diễn biến phức tạp, đặt ra yêu cầu cho chính quyền địa phương.
Sớm có các giải pháp để ngăn ngừa tình trạng này.
Hồ chứa nước sông Ray có diện tích hơn 2.500 hectare, dung tích 215 triệu mét khối.
Chịu trách nhiệm cung cấp nước cho sản xuất và sinh hoạt của người dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân đang bón phân, phun thuốc trừ sâu cho cây trồng ở rất gần hồ nước.
Tương tự, hồ chứa nước Xuyên Mộc dung tích 4,5 triệu mét khối.
Mỗi ngày cung cấp 4.000 mét khối nước sinh hoạt cho người dân và tưới cho 350 hectare cây nông nghiệp.
Nhưng lại đang có rất nhiều rác thải.